Dự trữ ngoại hối của Việt Nam tiếp tục lập kỷ lục mới, cách gia tăng cũng khác so với trước đây.
Đó là thực hiện mua ngoại tệ theo kỳ hạn. Cách thức này được thị trường đón nhận tích cực.
Góp phần gia tăng dự trữ ngoại hối quốc gia.
Dự trữ ngoại hối của Việt Nam đã liên tục phục hồi kể từ năm 2016 và tăng mạnh vào năm hai nghìn mười bảy.
Đà tăng tiếp tục phát huy trong những tháng đầu năm 2018 với quy mô 63 tỷ đô la Mỹ.
Hiện dự trữ ngoại hối đã tăng gấp 7 lần so với năm 2005.
Trước đây, ngân hàng nhà nước thường mua vào ngoại tệ giao ngay.
Điều đó đồng nghĩa với việc đưa ra lượng tiền đồng lớn để mua ngoại tệ, dồn lại mang tính thời điểm.
Nhưng từ ngày 7 tháng 2 năm 2018, Ngân hàng Nhà nước bắt đầu triển khai nghiệp vụ mua ngoại tệ kỳ hạn 3 tháng.
Lượng tiền đồng đưa ra được giãn ra gối đầu khi các hợp đồng đáo hạn.
Thay vì dồn lại mang tính thời điểm như trước đây.
Với cách thức mới này, thị trường đang ổn định tích cực.